Chiều qua, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức thăm hỏi, trao quà cho các gia đình nạn nhân bị tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Chia sẻ về những tổn thất mất mát mà không ai mong muốn, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã trao 10 phần quà tới các nạn nhân và gia đình.
Đồng thời động viên nạn nhân và gia đình cố gắng vượt qua khó khăn, tin tưởng vào sự tận tâm và chuyên môn của các bác sĩ.
Được biết trước đó, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã thăm hỏi động viên các nạn nhân, gia đình nạn nhân tai nạn giao thông tại một số địa phương trên cả nước.
Đây là một trong nhiều hoạt động hưởng ứng Ngày Thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong vì tai nạn giao thông tại Việt Nam năm 2015 do Liên Hợp Quốc phát động của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.